Sau hơn 3 tháng xảy ra vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dã man dẫn đến tử vong gây rúng động dư luận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra và đề nghị truy tố cha ruột và dì ghẻ của bé gái.
Đó là Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê ở tỉnh Gia Lai, bị đề nghị truy tố về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi, trú tại quận 1, bị đề nghị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo đó, Thái sống như vợ chồng với Trang tại một trung cư ở phường 22 quận Bình Thạnh cùng với con gái 8 tuổi của Thái với người vợ cũ.
Vào chiều tối ngày 22 tháng 12 năm 2021, Bệnh viện Vinmec quận Bình Thạnh tiếp nhận cháu bé do Thái đưa đến cấp cứu trong tình trạng ngưng tuần hoàn và đã tử vong.
Thi thể có nhiều vết thâm bầm nghi là bị đánh cho nên đã trình báo với cơ quan công an.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã lần lượt khởi tố bắt tạm giam Trang và Thái do có liên quan đến cái chết của cháu bé.
Theo kết luận giám định pháp y tử thi của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh, cháu bé tử vong do phù phổi cấp do sốc chấn thương.